Để giảm đến mức thấp nhất số người nhiễm tử vong do HIV AIDS những năm qua.
Ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phòng chống HIV/AIDS.
Đồng thời không ngừng nâng cao chất lượng chăm sóc điều trị cho bệnh nhân.
Dự án hỗ trợ phòng chống HIV AIDS tại Thanh Hóa giai đoạn 2013-2018 đã đào tạo các lĩnh vực.
Chăm sóc điều trị HIV cho gần 3 cán bộ y tế, đồng đảng viên, tập huấn cho các cán bộ phòng khám.
Và điều trị ngoại trú hivs về cải thiện chất lượng chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Năm 2019, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã tổ chức 6 lớp tập huấn cho 300 nhân viên y tế thôn bản.
Tăng cường tiếp cận tư vấn người nhiễm hivs ngoài cộng đồng để đưa vào điều trị ARV sớm.
Và 90% số người được điều trị ARV kiểm soát được tải lượng virus ở mức thấp.
Đây là những giá trị cần thiết và quan trọng để nâng cao sức khỏe, kéo dài tuổi thọ của người nhiễm HIV.
hướng tới mục tiêu kết thúc đại dịch vào năm hai nghìn hai mươi